Không được miễn dịch và nhiễm BA2 ngay sau đó. Đó là một khả năng, chúng ta có thể trải qua hai đỉnh của dịch bệnh này, ông dự đoán. Phân tích ban đầu của SSI của Đan Mạch thực hiện cho thấy không có sự khác biệt về tỷ lệ nhập viện giữa BA2 và BA1. Tiến sĩ Meera Chand, giám đốc phụ trách đối phó sự cố tại UKHSA, cho biết bản chất của virus là tiến hóa và đột biến, vì vậy chúng ta có thể tiếp tục chứng kiến các biến chủng mới xuất hiện.
Việc giám sát bộ gen liên tục cho phép chúng ta phát hiện chúng và đánh giá liệu chúng có đáng quan tâm hay không, bà nói.
Những tín hiệu khả quan về những mũi tiêm tăng cường đã được khẳng định.
Mới đây, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết.
Ba nghiên cứu tại Mỹ cho thấy một liều thứ ba của vaccine COVID-19 công nghệ mRNA là chìa khóa để chống lại biến thể Omicron.
Theo báo Guardian, ba nghiên cứu trên nằm trong số những nghiên cứu đầu tiên tại Mỹ xem xét về tác động của liều tăng cường đối với biến thể Omicron dễ lây lan, hiện đang chiếm 99% ca bệnh mới tại nước này.
Nhìn chung, các nghiên cứu cho thấy liều tăng cường giúp bảo vệ tốt chống lại việc mắc bệnh và bệnh có triệu chứng.
Người từ 50 tuổi trở lên được hưởng lợi nhiều nhất.
Liều tăng cường bằng vaccine của hãng Pfizer hoặc Moderna.
Sự bảo vệ chống mắc bệnh và nhập viện đối với biến thể Omicron là cao nhất với những người đã tiêm tăng cường, tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC cho biết.
Ngoài ra, như đã được chứng minh tại những nước khác, các nghiên cứu tại Mỹ cũng cho thấy liều tăng cường bảo vệ tốt cho biến thể Delta hơn biến thể Omicron.
Vốn có nhiều đột biến trên gai protein hơn, giúp virus có khả năng lẩn tránh miễn dịch có được nhờ tiêm chủng hoặc từng mắc COVID-19.
Đại dịch đã thay đổi cuộc sống của nhiều người và phi công có lẽ cũng là một trong những nghề bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Trước đại dịch, Hồng Kông là trung tâm hàng không thu hút các phi công từ khắp nơi trên thế giới, nhưng hiện tại lại trở thành nỗi ám ảnh của họ.
2 năm qua, các phi công của hãng hàng không Cathay Pacific đã kiệt sức và chán nản khi phải làm việc tại một trong những nơi có quy định kiểm dịch nghiêm ngặt nhất thế giới.
Từng được coi là môi trường làm việc đáng mơ ước, hãng hàng không Cathay Pacific có trụ sở tại Hồng Kông.
lại đang phải đối mặt với tình trạng nhân viên sa sút tinh thần nghiêm trọng.
Số lượng nhân viên nộp đơn xin nghỉ việc đã tăng vọt khi họ phải trải qua quãng thời gian tự cô lập quá lâu vì quy định giãn cách.
Chia sẻ với CNN, một phi công giấu tên từng làm việc tại Cathay cho biết.
Mất tinh thần là mất tất cả. Tất cả nhân viên chúng tôi luôn trong trạng thái nóng nảy, mất kiểm soát.
Giống như hầu hết các hãng hàng không khác, Cathay Pacific CPK chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19 khi hoạt động du lịch trên khắp thế giới bị đình trệ vào năm ngoái. Hãng buộc phải cắt giảm đáng.
khi hoạt động du lịch trên khắp thế giới bị đình

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tỷ lệ xin nghỉ việc đã ngang bằng với số lượng nghỉ việc trong lịch sử trước đó. Thưa quý vị, Tết đã cận kề, những người dân xa quê chắc hẳn đang rất mong chờ ngày đoàn tụ với gia đình.
Tuân thủ đúng quy định phòng dịch của chính phủ và nghiêm túc thực hiện 5K là vô cùng cần thiết.
Ngay lúc này để mọi nhà đều yên tâm đón Tết an lành bên gia đình.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.